Tự dựng lên một vở kịch, đó là mình là Việt kiều có nhiều tài sản và muốn đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Đối tượng Đoàn Thị Vi trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế đã gặp Ngô Thị Cúc Hoa trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Là tạp vụ khách sạn nơi mình ở và Ngô Thị Khúc Hoa tự vẽ lên mình là giám đốc công ty.
Còn Vi thì vào vai là Việt Kiều, vay nóng chạy các giấy tờ chứng minh tài chính để lừa đảo cả triệu đô la Mỹ.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử Đoàn Thị Vi và Ngô Thị Cúc Hoa cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, để thành lập công ty cổ phần đầu tư xây dựng bất động sản Thành Đạt, Vi nhờ Hoa đứng tên chủ sở hữu.
Để có công ty vốn điều lệ cao, Vi nhờ vay mượn tiền bỏ vào tài khoản cá nhân, sau đó nhờ ngân hàng chứng minh số dư này.
Từ đây bị cáo bắt đầu mồi trài người dân mua đất dự án của mình.
Được biết, dự án khu thương mại Vina tại Sơn Tịnh, Quảng Ngãi sắp bị Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi thu hồi vì chậm tiến độ.
Cho nên Vi đã làm hồ sơ xin chuyển nhượng mua lại khu đất vàng này.
Lúc này dù chưa nhận được chủ trương đồng ý cũng như là chưa hoàn thành đủ giấy tờ.
Thế nhưng Vi vẫn giao bán nhiều lô đất trong dự án.
Trong đó Vi đã lừa bán đất nền tại dự án trên cho công ty cổ phần đầu tư phân phối bất động sản Lộc Sơn Hà miền Trung.
Để chiếm đoạt số tiền 23 tỷ đồng.
Sau 3 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Đoàn Thị Vi 20 năm tù, Ngô Thị Khúc Hoa 14 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp cùng Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Hậu Giang và Công an huyện Long Mỹ.
Vừa chia xóa một điểm cờ bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại ấp 1 xã Lương Tâm, huyện Long Mỹ.
Điểm cờ bạc này nằm sâu trong một vườn tràm cách huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu chỉ một con sông.
Khi cơ quan công an tiến đến hiện trường có 32 người không kịp chạy thoát, các đối tượng bị bắt giữ lại chủ yếu đến từ các tỉnh Hậu Giang, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Bến Tre.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm 15 con gà trống đá, trong đó có 4 con đang mang cửa sắt.
Kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ hơn 150 triệu đồng tiền mặt, gần 30 điện thoại di động các loại.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Cư Seo Dình, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại Buôn Mờ Nông, xã E Kiết, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk, bị truy nã về tội hiếp dâm trẻ em.
Đối tượng Bùi Ngọc Xuân, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại xã Bình An, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, bị truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Và đối tượng Nguyễn Mạnh Hùng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 6, thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk, bị truy nã về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm linh
9 234 5860 hoặc 69 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.